Đánh giá hoạt động ngân hàng trong tháng 2 năm 2020, Ubnd tp Hồ Chí Minh cho biết hoạt động ngành ngân hàng thành phố ổn định.
Và tiếp tục duy trì tốc độ tăng trưởng tích cực, góp phần đáp ứng nhu cầu vốn cho hoạt động sản xuất kinh doanh.
Và tăng trưởng kinh tế của thành phố.
Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, các tổ chức tín dụng trên địa bàn Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục triển khai.
Thực hiện có hiệu quả các chương trình tín dụng của chính phủ, ngân hàng trung ương và thành phố.
Theo đó, tổng huy động vốn của các tổ chức tín dụng trên địa bàn thành phố đến cuối tháng 2 năm 2020.
Đạt 2 553 tỷ đồng, tăng 0,23% so với cuối năm 2019.
Tổng dư nợ tín dụng đạt 2 314 500 tỷ đồng, tăng 0,8% so với cuối năm 2019.
Dư nợ tín dụng trung dài hạn chiếm 52% tổng dư nợ, tăng 1,45% so với cuối năm 2019.
Dư nợ tín dụng ngắn hạn chiếm 48%, tăng 0,12% so với cuối năm 2019.
Chương trình cho vay bình ổn thị trường có dư nợ cho vay đạt 297 tỷ đồng.
Với 31 doanh nghiệp bình ổn được vay vốn.
Doanh số cho vay lũy kế từ đầu chương trình ngày 1 tháng 4 năm 2019 đến nay là 2.172 tỷ đồng.